Tại không gian văn hóa trà Tân Cương, xã Tân Cương, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Bảo tàng tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức khai mạc triển lãm những phát hiện mới khảo cổ học thời tiền sử tại Thái Nguyên.
Dự triển lãm có đại diện lãnh đạo Viện Khảo cổ học, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia, đại diện các cấp chính quyền.
Sở ban ngành đoàn thể và đông đảo nhân dân trong tỉnh.
Triển lãm giới thiệu với công chúng hơn 300 hiện vật bao gồm ảnh tư liệu, tài liệu, hiện vật, sách tạp chí về khảo cổ học.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã nghiên cứu khảo sát 24 di chỉ khảo cổ học, tập trung chủ yếu tại hai huyện Võ Nhai và Đồng Hỷ.
Việc nghiên cứu thăm dò, khai quật các điểm di tích hang động liên quan đến khảo cổ học tại tỉnh Thái Nguyên.
Có ý nghĩa quan trọng trong lĩnh vực khoa học về khảo cổ của Việt Nam, thu hút sự chú ý của các nhà nghiên cứu trong và ngoài nước.
Triển lãm góp phần bảo tồn, gìn giữ và phát huy có hiệu quả giá trị di sản văn hóa.
Các hiện vật khảo cổ hiện đang lưu giữ tại Bảo tàng tỉnh Thái Nguyên.
Từ đó có những định hướng quy hoạch các di sản khảo cổ tại tỉnh Thái Nguyên trong những năm tiếp theo.
Triển lãm mở cửa đến hết ngày 30 tháng 5 năm 2019.